Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai cho biết, sau dịp nghỉ Tết, hơn 3.300 doanh nghiệp trên địa bàn có nhu cầu tuyển dụng hơn 75.000 lao động, trong đó lao động phổ thông chiếm đa số cho sản xuất năm 2020.
Trong đó doanh nghiệp cần hơn 56.000 lao động phổ thông, còn lại là lao động trình độ từ cao đẳng đại học trở lên. Ngành nghề cần tuyển nhiều là may mặc, giày da, đồ gỗ, điện tử.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai, việc tuyển lao động là do doanh nghiệp mở rộng sản xuất, đưa thêm nhà máy mới vào hoạt động.
Nguồn cung trong tỉnh không đáp ứng đủ số lao động cần thiết.